Người nông dân trồng dưa ấu ở huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam đang tất bật ra đồng thu hoạch dưa hấu vụ đông xuân.
Thông tin đáng mừng là thương lái đến tận ruộng thu mua với giá 6.500 đồng một kg, đây là mức giá cao kỷ lục từ trước đến nay.
Ông Trần Văn Thiện, thị trấn Phú Thịnh, huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam, cùng với các thành viên trong gia đình đang khẩn trương ra đồng để thu hoạch dưa hấu.
Vụ này, gia đình ông Thiện trồng được 5 sào dưa hấu, ước tính thu hoạch được khoảng 8 tấn dưa.
Những ngày qua, thương lái về tận ruộng mua với giá cao nên ông Thiện rất phấn khởi.
Với giá dưa 6.500 đồng một kg như hiện nay, người dân ở những vùng xuyên canh dưa huyện Phú Ninh đều rất phấn khởi vì vụ dưa năm nay vừa được mùa lại được giá.
Vụ đông xuân năm nay, huyện Phú Ninh trồng hơn 360 ha dưa hấu, chủ yếu tập trung tại các xã như Tam Phước, Tam Lộc.
Tam Thành, thị trấn Phú Thịnh. Dự kiến năng suất dưa toàn huyện ước đạt bình quân hơn 26 tấn một hecta.
Sản lượng vụ dưa đông xuân năm nay, toàn huyện ước đạt khoảng hơn 9.400 tấn.
Theo tính toán, sau khi trừ chi phí, mỗi hectare bà con thu lãi khoảng 150 triệu đồng.